Bộ Quốc phòng Hàn Quốc ngày hôm qua thông báo quân đội nước này và Mỹ đã phối hợp tiến hành tập trận không quân chung.
Đây là một phần của các cuộc tập trận chung quy mô lớn giữa quân đội hai nước nhằm răn đe các vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên.
Hình ảnh do Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cung cấp cho thấy rất nhiều máy bay chiến đấu và phi công của quân đội hai nước đã tham gia buổi tổng duyệt.
Các nội dung tập trận chung đã bắt đầu từ ngày 17 tháng 4 và kéo dài 12 ngày.
Phía Hàn Quốc cho biết, cuộc tập trận thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa hai đồng minh, cũng như tái khẳng định khả năng triển khai nhanh chóng các khí tài chiến lược của Mỹ tới bán đảo Triều Tiên.